Hôm nay tại lễ kỷ niệm 70 năm ngày thành lập Công an tỉnh Điện Biên, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an trao huân chương quân công hạng 3 tặng Công an tỉnh Điện Biên.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận, biểu dương, đánh giá cao những thành tích chiến công mà Công an tỉnh Điện Biên đã đạt được trong thời gian qua.
Và khẳng định trên chặng đường lịch sử đầy vẻ vang, hào hùng của lực lượng công an nhân dân nói chung, có phần đóng góp quan trọng của công an tỉnh Điện Biên.
Thứ trưởng nhấn mạnh thời gian tới, để thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng chính quy, tinh nhuệ, hiện đại vào năm 2030 mà nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7 đã đề ra.
Công an tỉnh Điện Biên cần tập trung đổi mới toàn diện, nâng cao hiệu quả hơn nữa các mặt công tác công an.
Bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, phục vụ có hiệu quả sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của địa phương.
Đặc biệt, phải từng bước chuyển đổi môi trường làm việc truyền thống sang môi trường làm việc số, sử dụng dữ liệu số, nâng cao năng lực.
Khả năng sử dụng công nghệ thông tin, tận dụng những lợi ích của cuộc cách mạng khoa học công nghệ 4.0 và chuyển đổi số đem lại.
Tại lễ kỷ niệm, đồng chí Thứ trưởng đã trao quyết định bổ nhiệm Thượng tá Lù Minh Phương, trưởng phòng tham mưu Công an tỉnh.
Giữ chức vụ Phó Giám đốc Công an tỉnh và trao tặng 6 suất quà cho thân nhân gia đình thương binh, liệt sĩ Công an tỉnh Điện Biên.
Cũng trong chuyến công tác, đoàn công tác do Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc dẫn đầu đã trồng cây lưu niệm.
Dâng hương tại đền tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ hy sinh tại chiến trường Điện Biên Phủ.
Đặt tại đồi F, phường Mường Thanh, thành phố Điện Biên Phủ và chùa Linh Quang tại xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Hôm nay ngày 3 tháng 1, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tổ phó thường trực tổ công tác đề án 06 của Chính phủ đã có buổi làm việc với Ban chỉ đạo đề án 06 tỉnh Điện Biên.
Về việc triển khai đề án trên địa bàn.
Sau một năm triển khai thực hiện đề án 06 trên địa bàn tỉnh Điện Biên đã đạt nhiều kết quả tích cực. Hiện nay toàn tỉnh đã thu nhận được 469.249 hồ sơ căn cước công dân, đạt.
98,5%, thu nhận 241.977 hồ sơ định danh điện tử đạt 50,9%.
thu nhận hai trăm bốn mươi một chín trăm bảy mươi bảy hồ sơ định danh điện tử đạt năm mươi sáu
19 tài khoản, kích hoạt 41.259 tài khoản.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đánh giá cao kết quả thực hiện.
Đề án 06 của tỉnh Điện Biên trong năm 2024.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị năm 2023, tỉnh Điện Biên phải quyết tâm cao.
Trong thực hiện hiệu quả đề án 06, nắm rõ có bao nhiêu dịch vụ công trực tuyến đang sử dụng.
Hiểu được những quyền lợi khi sử dụng dịch vụ công.
Đối với những điểm bị nghẽn về điện, đường truyền internet.
Thì phải triển khai thực hiện theo điểm tập trung tại các thôn bản, trung tâm xã.
Đã có điện và internet, trang cấp cho toàn dân tài khoản định danh điện tử.
Tài khoản thanh toán, đẩy mạnh thanh toán không dùng tiền mặt, đặc biệt là các hộ chính sách.
Bên cạnh đó, Ủy ban nhân dân tỉnh phải tập trung kiện toàn ban chỉ đạo đề án 06 và tổ công tác ba cấp.
Hoạt động theo yêu cầu của công việc theo lộ trình, khắc phục những cái thiếu và phát huy những nội dung đã hoàn thành.
Tổ công tác của tỉnh phải đáp ứng và giải quyết rứt điểm các tồn tại vướng mắc.
Và kiểm tra, hướng dẫn triển khai thực hiện tại ba cấp.
Đối với các khó khăn vướng mắc thuộc thẩm quyền trung ương.
Tổ công tác phải chủ động liên hệ với cơ quan thường trực là các tổ công tác đề án 06 của chính phủ.
Để được hỗ trợ, nghiên cứu các mô hình đã được giới thiệu ở Hà Nội, Thái Nguyên, Hà Nam.
Phần đấu bắt kịp tiến độ thực hiện đề án 06 của chính phủ, phục vụ lợi ích của người dân và doanh nghiệp trên địa bàn.
2023, Cục Viễn thông và Cơ yếu cần chủ động tham mưu, xây dựng, triển khai các phương án, kế hoạch.
Đảm bảo thông tin liên lạc, cơ yếu, bảo mật tuyệt đối thông tin lãnh đạo, chỉ đạo, chỉ huy, công tác chiến đấu.
Của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và cấp ủy công an các cấp trong mọi tình huống.
Đây là chỉ đạo của Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an tại hội nghị tổng kết công tác năm.
2022 và triển khai công tác năm 2023 của Cục Viễn thông và Cơ yếu Bộ Công an tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Viễn thông và cơ yếu Công an Nhân dân đã làm tốt chức năng tham mưu Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an về các mặt công tác viễn thông cơ yếu, xây dựng và tổ chức thực hiện có hiệu quả.
Các chương trình, kế hoạch công tác cơ bản đáp ứng được yêu cầu đề ra, bảo đảm thông tin liên lạc và cơ yếu.
Phục vụ công tác lãnh đạo, chỉ đạo, chỉ huy chiến đấu của lãnh đạo bộ, lãnh đạo công an các cấp.
Bảo đảm tuyệt đối bí mật, an toàn, chính xác, kịp thời trong mọi tình huống.
Đã cơ bản hoàn thành các nhiệm vụ được phân công trong triển khai đề án 06 của Chính phủ về ứng dụng dữ liệu dân cư.
Định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi.
Nhấn mạnh một số nhiệm vụ trọng tâm năm 2023, đồng chí Thứ trưởng Lê Văn Tuyến yêu cầu Cục Viễn thông và Cơ yếu.
Khẩn trương xây dựng đề án riêng, bảo đảm luận chứng khoa học, sát thực tiễn.
Có tính khả thi đến năm 2025, đưa lực lượng viễn thông cơ yếu công an nhân dân tiến lên hiện đại.
Theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị, tiếp tục làm tốt công tác quản lý nhà nước về viễn thông cơ yếu.
Trong toàn ngành, hướng dẫn công tác cơ yếu, an toàn bảo mật thông tin đối với công an các đơn vị địa phương.
Nhân dịp này, thưa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc các hạng.
Tặng các cá nhân có thành tích xuất sắc, trao bằng khen của Bộ Công an cho Cục Viễn thông và Cơ yếu.
Các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc cũng được nhận bằng khen của Ban Cơ yếu Chính phủ.
Vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Tổng thư ký Quốc hội Bùi Văn Cường đã chủ trì buổi họp báo công bố nội dung.
Kỳ họp bất thường lần thứ hai Quốc hội khóa 15.
Theo đó, kỳ họp bất thường lần thứ hai Quốc hội khóa 15 sẽ khai mạc vào ngày 5 tháng 1 năm 2023.
Và dự kiến bế mạc vào ngày 9 tháng 1 năm 2023.
Tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ cho ý kiến về nhiều vấn đề quan trọng, cấp bách và cần thiết.
Đáp ứng kịp thời yêu cầu của cuộc sống như xem xét thông qua luật khám bệnh, chữa bệnh sửa đổi.
Nghị quyết về tiếp tục thực hiện một số chính sách liên quan đến công tác phòng chống dịch COVID-19.
Tại nghị quyết số 30 2021 QH 15 và tiếp tục sử dụng giấy đăng ký lưu hành thuốc.
Nguyên liệu làm thuốc hết thời hạn hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2023 mà chưa kịp gia hạn.
Theo quy định của luật dược, các nghị quyết về quy hoạch tổng thể quốc gia thời kỳ 2021.
Tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Cùng với đó, theo chương trình dự kiến, Quốc hội cũng sẽ xem xét công tác nhân sự đại biểu.
Và nhân sự khác thuộc thẩm quyền của Quốc hội.
Tin chúng tôi vừa cập nhật, xây dựng chính phủ, chính quyền thật sự liêm chính.
hiệu quả tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức
Đã nhấn mạnh điều này khi tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Tại hội nghị trực tuyến của chính phủ với các địa phương tổng kết công tác năm 2022.
Và triển khai kết luận của Trung ương, nghị quyết của Quốc hội khóa 15.
Về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2023 diễn ra vào sáng nay.
Bày tỏ vui mừng tới dự hội nghị trong không khí vui tươi phấn khởi của những ngày đầu năm mới.
Hai mươi ba và chuẩn bị đón xuân Quý Mão, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đánh giá.
Năm 2022, Chính phủ đã nỗ lực phấn đấu đạt nhiều thành tích và tiến bộ hơn năm 2021.
Đúng như mong muốn của Tổng Bí thư trong bài phát biểu chỉ đạo tại hội nghị năm ngoái.
Nhấn mạnh năm 2023 là năm thứ ba, năm bản lề có ý nghĩa rất quan trọng.
Trong việc thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh thêm 5 vấn đề mang tính định hướng.
Để hội nghị cùng suy nghĩ trao đổi.
Trong đó, chính phủ cần chú trọng củng cố, tăng cường nền tảng kinh tế vĩ mô.
Kiểm soát lạm phát, nâng cao năng lực nội tại và tính tự chủ của nền kinh tế.
Trên cơ sở lành mạnh hóa, giữ vững sự phát triển ổn định, an toàn.
Của hệ thống các tổ chức tín dụng, thị trường tiền tệ, thị trường bất động sản.
Thị trường chứng khoán, trái phiếu doanh nghiệp.
Tập trung ưu tiên cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, giải quyết có hiệu quả.
Những khó khăn, hạn chế, yếu kém cả trước mắt lẫn lâu dài của nền kinh tế.
Để giữ vững đà phục hồi, tăng trưởng nhanh và bền vững, thực chất hơn.
Tạo chuyển biến mạnh hơn trong việc thực hiện các đột phá chiến lược.
Cơ cấu lại nền kinh tế gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng.
Nâng cao năng suất, chất lượng, hiệu quả và sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng yêu cầu tiếp tục củng cố.
Tăng cường tiềm lực quốc phòng an ninh, giữ vững ổn định chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, nâng cao hiệu quả công tác đối ngoại và hội nhập quốc tế.
Chủ động phòng ngừa, đấu tranh, làm thất bại mọi âm mưu chống phá của các thế lực thù địch.
Phản động, tuyệt đối không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Thực hiện đồng bộ các giải pháp bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Tích cực đấu tranh phòng chống các loại tội phạm và tệ nạn xã hội.
Thực hiện các giải pháp bảo đảm an ninh mạng, an toàn giao thông, phòng chống cháy nổ.
Đặc biệt, đẩy mạnh và làm tốt hơn nữa công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị.
Đặc biệt là hệ thống các cơ quan lập pháp, hành pháp và tư pháp từ trung ương đến địa phương.
Xây dựng chính phủ, chính quyền các địa phương thật sự trong sạch, liêm chính, vững mạnh, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Thưa quý vị, hôm nay là ngày làm việc chính thức đầu tiên của năm 2023.
Cũng là thời điểm sổ tạm trú, sổ hộ khẩu giấy không còn giá trị sử dụng.
Khi người dân thực hiện những giao dịch.
Tục hành chính. Vâng, thay vào đó thì người dân sẽ sử dụng sổ hộ khẩu điện tử và điều này sẽ tạo thuận lợi rất lớn cho người dân.
Khi mà cắt giảm được nhiều giấy tờ rườm rà so với trước đây, ghi nhận của nhóm phóng viên vào ngày đầu tiên triển khai.
Sáng nay, đôi bạn trẻ này đến Ủy ban Nhân dân phường để hoàn tất thủ tục đăng ký kết hôn.
Nếu như trước đây phải cần sổ hộ khẩu giấy để xác thực, thì nay giấy tờ này đã được bãi bỏ.
Quá trình đăng ký của hai bạn được tiến hành rất nhanh gọn.
Trước đây thì bọn em sẽ phải về Ninh Bình lấy những cái hộ khẩu, giấy tờ cần thiết.
Nhưng hiện giờ thì bọn em không cần phải đi quãng đường xa và mất nhiều thời gian như thế nữa.
Chỉ cần phải đăng ký trên dịch vụ công trực tuyến thôi ạ.
Qua giả soát, Hà Nội có 65 thủ tục hành chính có liên quan tới hộ khẩu giấy hoặc tạm trú giấy.
Chủ yếu thuộc hai lĩnh vực lao động và tư pháp.
Đến nay, Hà Nội đã yêu cầu tất cả Ủy ban nhân dân các cấp rà soát bỏ quy định về trình hộ khẩu tạm trú giấy.
Đồng thời, yêu cầu các sở ngành hướng dẫn các đơn vị thực hiện hồ sơ, tiếp nhận thủ tục hành chính có liên quan đến nội dung này.
Việc chia sẻ dữ liệu giữa các ngành với nhau, chúng tôi cũng rất mong muốn rằng là gì ạ, khi mà có các cái dữ liệu được chia sẻ kết nối.
Thì khi đó cái việc mà thực hiện hoàn toàn bỏ những cái thông tin trong sổ hộ khẩu hoặc là những thông tin về cư trú của công dân.
Thì sẽ thuận lợi hơn và tránh được những cái vướng mắc khi mà có những cái thông tin chưa kịp thời cập nhật thì ảnh hưởng đến cái quá trình kiểm tra.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2023, những phương án thay thế hộ khẩu giấy đã được đồng loạt áp dụng như sử dụng căn cước công dân gắn chip.
Giấy tờ xác nhận cư trú nhằm tháo gỡ những khó khăn trong quá trình triển khai.
Sáng nay, các đoàn kiểm tra của Bộ Công an cũng đã trực tiếp xuống cơ sở, kịp thời giải quyết những vướng mắc, bảo đảm việc thống nhất quy trình thực hiện.
Một là phải khẩn trương điều chỉnh lại, tái cấu trúc lại các cái dịch vụ công trực tuyến có sử dụng các thông tin này để cắt bỏ.
Thứ hai là đối với cả những cái thủ tục mà nộp trực tiếp thì không yêu cầu xuất trình các cái giấy tờ là bản sao căn cước công dân, bản sao hộ khẩu.
Và đặc biệt là không sử dụng cái phiếu thông tin dân cư đối với những đơn vị đã được kết nối với dữ liệu quốc gia về dân cư, vì chúng ta đã có trên hệ thống rồi.
Cái thứ ba nữa là chúng ta phải tập trung vào tuyên truyền để người dân biết.
Là hiện nay có 21 thủ tục hành chính, các thủ tục này người dân không cần phải xuất trình sổ hộ khẩu.
Thay đổi nhận thức, thói quen khi bỏ sổ hộ khẩu giấy, thay thế vào đó là cách thức quản lý mới trên điện tử.
Người dân được cắt giảm nhiều thủ tục, giấy tờ rườm rà so với trước đây.
Điều này sẽ góp phần thúc đẩy việc cải cách thủ tục hành chính theo tinh thần của đề án.
Thưa quý vị, nhằm tạo thuận lợi nhất cho người dân.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm nay, Bộ Công an và cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài.
Đã cấp hộ chiếu bổ sung nơi sinh tách riêng họ với chữ đệm và tên riêng trên hai dòng riêng biệt.
Ghi nhận của nhóm phóng viên trong buổi sáng ngày hôm nay, mặc dù là ngày làm việc đầu tiên của năm mới.
Nhưng nhiều người dân đã tới trụ sở cơ quan quản lý xuất nhập cảnh để làm thủ tục cấp hộ chiếu, bổ sung thông tin nơi sinh.
Theo thông tư mới của Bộ Công an.
Hộ chiếu mẫu mới được bổ sung thông tin nơi sinh từ ngày 1 tháng 1.
Năm 2023. Điều này sẽ tạo thuận lợi tối đa cho người dân trong quá trình xin thị thực, nhập cảnh, xuất cảnh và cư trú tại nước ngoài.
Biết thông tin, ngay từ sáng sớm nay, chị Phượng đã tới trụ sở Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an và hoàn tất thủ tục chỉ trong vài phút.

năm hai nghìn hai mươi ba điều này sẽ tạo thuận lợi tối đa cho người dân trong quá trình xin thị thực nhập cảnh và cư trú tại nước ngoài
hộ chiếu mẫu mới được bổ sung thông tin nơi sinh từ ngày một tháng một
năm hai nghìn hai mươi ba điều này sẽ tạo thuận lợi tối đa cho người dân trong quá trình xin thị thực nhập cảnh và cư trú tại nước ngoài
Cũng như là căn cước công dân được cơ sở dữ liệu quốc gia được thuận lợi.
Thứ ba là hiện nay thì theo xu hướng của thế giới.
Cũng phù hợp với lại xu hướng của các nước trên thế giới.
Đã sử dụng họ và tên đệm tách riêng thành hai dòng.
Đặc biệt như Lào, Campuchia cũng đã sử dụng vấn đề này.
Về việc này thì cũng tạo điều kiện rất là thuận lợi.
Và cũng được người dân rất là đồng tình ủng hộ.
Chỉ trong một thời gian ngắn.
Bộ Công an đã kịp thời điều chỉnh bổ sung thông tin trên hộ chiếu.
Điều này thể hiện quyết tâm và nỗ lực rất lớn của Bộ Công an.
Trong việc tạo thuận lợi tối đa cho người dân.
Đối với hộ chiếu phổ thông được cấp trước ngày 1 tháng 1 năm 2023.
Người dân vẫn có thể sử dụng cho đến hết thời hạn ghi trong hộ chiếu.